Vào rạng sáng ngày hôm nay 15 tháng 11, cơn bão số 13, bão Vàm Cỏ đã đổ bộ vào đất liền Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung.
Với sức gió rất mạnh, kèm theo mưa lớn đã gây nhiều thiệt hại về cây xanh và công trình công cộng.
Ngay từ 20 giờ ngày hôm qua, khi bão số 13 chỉ còn cách đất liền Đà Nẵng khoảng hơn 100 km.
Cách tỉnh Thừa Thiên Huế khoảng 200 km, cách tỉnh Quảng Trị khoảng 240 km.
Thì cường độ gió đã mạnh lên cấp 11 với tốc độ di chuyển từ 100 đến 115 km một giờ.
Giật cấp 13, kèm theo mưa đã gây ra những thiệt hại đáng kể, mặc dù trước đó chính quyền và nhân.
Dân thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương chỉ đạo các lực lượng ứng phó với bão số 13 trên địa bàn.
Ngay lúc này, chúng tôi đang có mặt tại đường Như Nguyệt, một trong những tuyến đường ven sông.
của thành phố đà nẵng ngay từ đêm hôm qua đến rạng sáng nay mười năm tháng mười một

Sáng nay 15 tháng 11, do ảnh hưởng của bão số 13 với sức gió lên đến cấp 10, giật cấp 12 đã khiến nhiều cây xanh bị gãy đổ, nhiều ngôi nhà bị tốc mái. Mặc dù tính đến thời điểm này chưa có.
Thống kê về thiệt hại, nhưng sức tàn phá của gió bão rất là nặng nề.
Hiện nay không chỉ các tuyến đường bị ngập nước cục bộ mà lũ trên sông Vu Gia và các sông thuộc.
Thành phố Đà Nẵng vẫn đang lên. Mực nước cuối ngày hôm qua 14 tháng 11 trên các sông.
Vu Gia tại Ái Nghĩa ở mức 7,57 m dưới báo động 2, sông Cẩm Lệ tại Cẩm Lệ 1,39 m trên báo động 1.
Dự báo lũ trên sông Vu Gia và các sông thuộc thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục lên cao với mực nước.
Trên các sông có khả năng trên báo động 2, cùng với đó là nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở.
Các vùng núi huyện Hòa Vang, quận Liên Chiểu, Sơn Trà. Nguy cơ xảy ra ngập lụt trên khu vực ven.
Sông, ngập úng vùng trũng thấp và khu đô thị, đặc biệt là huyện Hòa Vang và các quận Cẩm Lệ.
Liên Chiểu, Hải Châu, Thanh Khê, Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn. Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ.
Ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất cấp 2.